gió mưa tây nam hoạt động với cường độ trung bình nên trong ngày mai thời tiết phổ biến vẫn là ngày nắng nhiều chiều tối có thể xuất hiện mưa rông cục bộ vài nơi
Rừng hay hỏa hoạn ở khu vực đông dân cư. Các tỉnh từ Khánh Hòa trở vào cho đến Bình Thuận, mức độ nắng nóng sẽ dịu hơn với nhiệt độ cao nhất là 33 cho đến 36 độ, chiều tối có mưa dông vài nơi. Ở Tây Nguyên và Nam Bộ, gió mùa Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình nên trong ngày mai, thời tiết phổ biến vẫn là ngày nắng nhiều, chiều tối có thể xuất hiện mưa dông cục bộ vài nơi. Nhiệt độ ban trưa ở khu vực Tây Nguyên phổ biến trong khoảng 31 cho đến 34 độ, có nơi cao hơn, còn tại khu vực Nam Bộ là 32 cho đến 35 độ.
Trên biển, khu vực quần đảo Hoàng Sa ít mưa, gió Tây Nam cấp 4, cấp 5. Quần đảo Trường Sa, gió Tây Nam cấp 3, cấp 4, mưa rông xuất hiện cục bộ ở vài nơi.
Nhiệt độ hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa lần lượt.
Là 27 đến 33 độ và 26 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội có mây, ngày nắng nóng và nắng nóng gai gắt, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
nhiệt độ phổ biến là hai mươi tám ba mươi bảy độ